Có cái hướng chỉ đạo trong cái việc xử lý cái vấn đề này. Có hai nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
Thứ nhất là do phương án 64 của Ủy ban nhân dân xã bị dang dở như ông Pháp đã từng nêu.
Thứ hai là do quá trình bàn giao hồ sơ địa chính qua các thời kỳ làm thất lạc danh sách và hồ sơ quản lý quỹ đất công ích của xã.
Trách nhiệm đầu tiên của việc này thuộc về ông Nguyễn Hà Tuy, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, đồng thời là Chủ tịch Hội đồng 64 của xã Phước Đồng.
Tiếp theo là trách nhiệm của cán bộ địa chính Nguyễn Xuân Lộc trong việc làm thất lạc hồ sơ quản lý.
Câu chuyện buông lỏng quản lý quỹ đất công ích không chỉ diễn ra ở xã Phước Đồng, tình trạng này cũng đã và đang diễn ra tại xã Vĩnh Ngọc.
Năm 1996, Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Ngọc lập phương án điều chỉnh đất nông nghiệp theo Nghị định 64 CP.
Trong đó xác định diện tích đất công ích 5% là 14,58 ha đã được Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang phê duyệt.
Thế nhưng khi làm việc với chúng tôi, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Ngọc lại chưa thể đưa ra một con số cụ thể về thực trạng quản lý diện tích đất công ích này.
Em muốn hỏi anh về cái chung về cái quản lý đất 5% trên toàn bộ địa bàn xã mình sau khi mà thực hiện cái 64 ấy thì xã mình là có bao nhiêu phần trăm diện tích đất công ích được giao lại cho xã quản lý?
Tổng diện tích là có bao nhiêu và hiện trạng cái quản lý và sử dụng này.
Như thế nào? Cái này em ghi nhận cái này để em cho điện chính nó kiểm tra nó.
Tức là mình chưa có con số cụ thể.
Số sở tại nó chênh lệch.
Có thể ông Mỹ quá thận trọng khi làm việc với chúng tôi.
Trên thực tế, hàng năm đều có các đợt thanh kiểm tra theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang hoặc Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Chính vì vậy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Ngọc cho rằng chưa có con số cụ thể là không thuyết phục.
Năm 2017, Thanh tra tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức thanh tra công tác quản lý sử dụng quỹ đất công ích, đất chưa giao, đất chưa sử dụng.
Do Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Ngọc quản lý.
Bản kết luận thanh tra ký ngày 20 tháng 1 năm 2017 nêu rõ, tổng số thửa đất 5% Ủy ban nhân dân xã quản lý.
Từ thời điểm thực hiện Nghị định 64 CP đến thời điểm thanh tra là 289 thửa với diện tích gần 17,1 ha.
Kết luận thanh tra cũng chỉ ra những sai phạm trong công tác quản lý, sử dụng đất công ích 5% của Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Ngọc.
Như việc lưu giữ hợp đồng cho thuê đất chưa đầy đủ.
Chưa ký hợp đồng thuê đất đối với 12 hộ. Có.
với mười hai hộ có mười ba hợp đồng hết hạn nhưng chưa ký lại
Không quản lý chặt chẽ để các hộ thuê đất sử dụng sai mục đích và chưa xử lý dứt điểm các hộ lấn chiếm xây nhà trái phép.
Quay trở lại câu chuyện quản lý đất công ích trên địa bàn xã Phước Đồng.
Khi phương án 64 không được thực hiện trọn vẹn, đã phát sinh vấn đề kiến nghị của 93 hộ dân thuộc đội sản xuất nông nghiệp Phước Lộc trước đây.
Tôi xuống là năm 86 dân kinh tế mới, nhà nước cấp cho lô định cư là thổ cư.
Thổ cư là 200 mét vuông, rồi còn lại bao nhiêu 1.000 mét vuông nhưng mà trong đó được 200 mét thổ cư.
Ngoài này là tôi được khai hoang thêm ra, ngoài này 1.000 mét nữa là tôi khai hoang ra thêm là 2.000 mấy.
Bây giờ mình xin để mà được cấp cái xác nhận là quyền sở hữu của mình thì lại không được.
Cái lần đầu mình lấy trong Onaga thì nói rằng là đất 5%.
Nhưng mà xong tôi nói nếu mà 5% thì tôi cũng bị một phần nào thôi, mà tại sao đã hết 1.000 mấy mét vuông rồi.
Mà bây giờ lại trong cái này.
Đòi 1.000, đòi là đất 5% nữa là như thế nào?
Thì mấy ảnh không trả lời.
Đại diện bà con cho biết, 93 hộ dân đang kiến nghị thuộc hai nhóm đối tượng.
Một là nhóm những hộ đến vùng đất này khai hoang từ trước năm 1900.
Hai là nhóm những hộ gia đình đến đây theo diện đi làm kinh tế mới.
Theo họ, phần lớn diện tích đất tập đoàn có nguồn gốc của người dân khai hoang.
Trước năm 1978 là hồi đó là ở đây gọi người ta gọi là.
Chiến khu Đồng Bò, căn cứ địa Đồng Bò chứ không phải là xã Phước Đồng đâu.
Sau ngày 29 tháng 3 năm 1978 mới thành lập xã Phước Đồng.
Lúc đó chỉ có 240 hộ dân thôi, là lúc đó mới thành lập xã Phước Đồng.
Thì theo cái diện tích đất ở nhà, tôi là ông Trương Văn Lý là nói riêng.
Mà bà con dân Phước Lộc ở đây nói chung là tổng cộng chỉ được là 39 hộ là vào đây khai hoang.
Tổng diện tích đất là nó tôi cũng không nắm rõ được, nhưng mà tầm án án khoảng cỡ tầm 14 đến 15 hecta.
Năm 1986 là được 924 hộ thì mới đưa D7 của bên Thủy Lợi về, là thành phố mới kiến nghị lên tỉnh là mới cho D7 về đây.
Ủi thêm một số diện tích đất nằm phía dưới đó để cấp cho bà con hộ theo hộ dân kinh tế mới.
Đó là tổng lên thành là 17 hecta mấy.
Nhưng mà sau đến năm 1984 thành lập tập đoàn thì tất cả cái số diện tích đất này của bà con khai hoang và nhận.
Đất như thế đó là không có hiến vào theo cái diện hợp tác xã, mà chỉ gọi là cùng nhau thành lập một cái tập đoàn.
Rồi dựng lên một tập đoàn gọi là khoán để cho gọi là tạo điều kiện cho bà con sản xuất theo cái diện đất nông nghiệp.
Nhưng mà đến năm 1995 chính thức giải thể tập đoàn là không công bố cho bà con và cũng không có làm văn bản nào nói là.
Tôi là tập đoàn trưởng là tôi làm văn bản.
Đưa cái số diện tích đất này giao lại cho Ủy ban nhân xã để quản lý.
Quá trình làm việc, bà con nhân dân đã phản ánh cùng là đất tập đoàn.
Nhưng diện tích đất bên tập đoàn Phước Trung và Phước Lợi là của dân và được đền bù khi cơ quan chức năng thu hồi thực hiện dự án.
Rất là nhiều đất tập đoàn là dưới về phía đằng Phước Lợi.
Người ta trồng lúa mà khi về, khi bắt đầu là người ta đổ đất, người ta xây nhà.
Mà người ta được đền bù.
Một hộ một sào là 300, 400, 500. Đấy, chúng tôi cũng là một người dân làm từ ngày bám đất bám trụ giờ, bây giờ lấy đất của chúng tôi là của công mà chúng tôi rất rất là bức xúc.
Có hay không việc đền bù như người dân phản ánh?
Với sự hỗ trợ của người dân, chúng tôi đã gặp được ông Trương Văn Tâm, thành viên Hội đồng đền bù giải phóng mặt bằng dự án khu tái định cư Phước Hạ.
Cái dự án này là tôi nằm trong hội đồng. Anh Toàn vừa rồi bị bắt là phó thành phố, là chủ tịch hội đồng, còn tôi là thành viên.
Nằm trong cái hồ sơ đó, đất 500 là đất bồi thường.
Từng diện tích nằm trong cuốn sổ này có diện tích bồi thường dự án khu tái định cư Phước Hạ.
Trong quyển phương án đền bù chi tiết này, có những thửa đất được ghi là đất 5% và được đền bù số tiền hàng trăm triệu.
Theo ông Tâm thì đây là những thửa đất trước đây được cân đối theo phương án 64 nhưng do chưa được cắm mốc bàn giao.
Hơn nữa, có nguồn gốc do hộ gia đình khai hoang nên hội đồng đền bù vẫn thông qua đền bù cho dân.
Ông Trương Quang Minh, nguyên tập đoàn trưởng Phước Trung cũng thẳng thắn bày tỏ quan điểm.
Tôi khẳng định đây không phải là đất công mà đất đây do tập đoàn quản lý.
Tập đoàn tôi không quản lý chỉ đây không mà tụi tôi có được ba đơn vị.
Đây là Phước Lộc, ngoài kia là Phước Lợi và ngoài kia nữa là Phước Trung.
Ba đơn vị, hai đơn vị kia là hai đơn vị có nước, có điều kiện lấy nước cho nên là sản xuất lúa.
Còn đơn vị là không có nước cho nên sản xuất màu.
Thì không có thể gọi, nếu mà gọi đất công thì tại sao dưới kia không là đất công, ngoài kia không đất công mà ở đây là đất công?
cho nên là tôi không đồng ý với đất công
Cái quan điểm của cơ quan có thẩm quyền.
Tôi không phải tôi binh bà con Phước Lộc mà tôi cũng phải bỏ bà con Phước Lộc.
Tôi nói với tư cách là khách quan, tôi đã từng quản lý cơ quan thẩm quyền muốn giải quyết sự việc thấu đáo cho bà con.
Thì phải khách quan mời những người còn làm việc vào về đây để làm việc giải quyết cho bà con thỏa đáng.
Nếu phải nói về quyền lợi thì bà con thiệt thòi.
Trên tinh thần khách quan, ông Minh cũng mong muốn chính quyền địa phương sớm vào cuộc giải quyết những vướng mắc ở tập đoàn Phước Lộc.
Thì cái nguồn gốc đất này á, thì bây giờ khách quan mà nói là một phần của bà con đây khai phá.
Và một phần là được nhà nước ủi để giao cho bà con có điều kiện canh tác.
Khi mà đưa vào tập đoàn quản lý thì toàn bộ cái cánh đồng này là do tập đoàn quản lý.
Khoảng hơn 10 hectare.
Thì theo như tôi là từ năm 1987 cho đến khi tôi nghỉ làm việc.
Thì bà con vẫn tiếp tục là canh tác chứ không có bỏ.
Mà với theo luật đất đai mà bảo là bà con này chiếm thì cũng không.
Trong buổi làm việc với chúng tôi, ông Bùi Cao Pháp, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Phước Đồng cho rằng.
Diện tích đất này do xã quản lý. Tuy nhiên, công tác bàn giao và các quyết định thu hồi đất của xã viên chưa thực hiện đầy đủ.
Do đó, bà con vẫn tiếp tục sử dụng diện tích đất này để sản xuất.
Những vướng mắc hiện nay.
Nguyên nhân cũng một phần do lỗi của Hội đồng 64 chưa thực hiện cân đối xong diện tích đất nông nghiệp nơi đây.
Đến khi thực hiện cái phương án 64 thì chưa thực hiện được cân đối tại cái đối với 93 hộ này.
Mà mới thực hiện được cái bước là họp xét trên biên bản, dự kiến sẽ rã cái phần đất tập đoàn này ra.
Thành nhiều thửa để mà cân đối cho bà con.
Tuy nhiên thì cái bước này là làm chưa xong, do đó thì cũng chưa có giao đất cụ thể cho bà con.
Tại thửa nào cả. Do đó về mặt lý thì hiện nay diện tích đất đó vẫn là đất nhà nước quản lý.
Và chưa giao cho một tổ chức cá nhân nào cả.
Nếu bà con cảm thấy là mình quyền lợi của mình có khó khăn chưa được thực hiện.
Thì bà con có quyền kiến nghị và địa phương chúng tôi cũng đã báo cáo cái này cho tình hình và thành phố cũng biết.
Cũng đã biết cái tình hình này thì chúng ta phải có chờ là chủ trương của tỉnh và thành phố.
Để có tiếp tục giải quyết các vướng mắc của bà con.
Còn đối với cái việc mà bà con tự ý chiếm dụng, rồi phân lô, bán nền, chuyển nhượng trái phép.
Thậm chí là xây dựng trái phép thì cái này là bà con là đã vi phạm quy định của pháp luật.
Mà phải xử lý theo quy định của bên trật tự xây dựng và đất đai.
Các hộ dân và đại diện chính quyền địa phương đã có những quan điểm trái chiều xung quanh vấn đề.

Vai trò là những người làm công tác tuyên truyền.
Chúng tôi hy vọng Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang sớm vào cuộc xem xét giải quyết vấn đề này trên cơ sở pháp luật.
Mặt khác, bà con nhân dân thuộc tổ sản xuất Phước Lộc cũng cần tuân thủ các quy định của pháp luật.
Không sang nhượng trái phép, không vi phạm trật tự xây dựng để từng bước phối hợp với chính quyền địa phương giải quyết sự việc này.
Thưa quý vị, sau khi Luật đất đai 2013 có hiệu lực, đất công ích do Ủy ban Nhân dân cấp xã quản lý không chỉ là 5% đất nông nghiệp.
Mà còn cả diện tích đất chưa sử dụng, gọi chung là quỹ đất công.
Từ năm 2013, Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã rà soát lập hồ sơ quản lý quỹ đất công trên địa bàn.
Chúng tôi hy vọng chính quyền địa phương sớm giải quyết xử lý những trường hợp lấn chiếm, sử dụng sai mục đích để quản lý và sử dụng hiệu quả quỹ đất công này.
Thời lượng dành cho chương trình ngày hôm nay đã hết.
Mọi đơn thư xin gửi về Ban chuyên đề Truyền hình Công an Nhân dân, số 1 Lê Đức Thọ.
Phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.